Ngày 27 tháng 4, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Nam, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện nhằm khắc phục tình trạng thiếu hụt máu trong thời gian phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chiến dịch hiến máu tình nguyện và tiếp tục đẩy mạnh phong trào hiến máu tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng và vì chính mình.
Ngay trong ngày đầu tiên hưởng ứng chiến dịch, Hà Nam đã có gần 400 tình nguyện viên là đoàn viên thanh niên thuộc đoàn khối cơ quan tỉnh đăng ký tham gia chương trình. Hiến máu trong cái đại dịch này để cung cấp cho cái việc cấp cứu và điều trị bệnh của nhân dân. Chúng tôi nghĩ rằng là các cái giọt máu của các bạn tham gia hiến tặng trong.
Những ngày này hết sức có ý nghĩa, sẽ kịp thời là giúp cho cái việc cấp cứu và điều trị bệnh cho nhân dân trong tỉnh cũng như trong cả nước. Vào thời điểm khan hiếm máu như hiện nay, những đơn vị máu do các đoàn viên thanh niên đoàn khối các cơ quan tỉnh Hà Nam hiến tặng là một món quà ý nghĩa cho người bệnh.
Thể hiện nghĩa cử nhân văn cao đẹp, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, đồng thời lan tỏa chương trình hiến máu tình nguyện tới cộng đồng và toàn xã hội.